Trước phản ánh có hiện tượng một số cá nhân tổ chức đầu cơ nâng giá thuốc, trang thiết bị y tế.
Gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp.
Bộ Y tế đã quyết định thành lập 4 đoàn thanh tra đến làm việc với Sở Y tế.
Thanh tra Sở Y tế, các công ty sản xuất kinh doanh thuốc và trang thiết bị y tế.
Theo đó, ngay trong ngày 2 tháng 2, các đoàn thanh tra sẽ đi kiểm tra và làm việc.
Tại 4 tỉnh thành phố là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Phúc và Thanh Hóa.
Trước đó ngày 31 tháng 1, Thanh tra Bộ Y tế cũng đã chủ động chỉ đạo thanh tra các sở y tế.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Tránh việc đầu cơ nâng giá thuốc, trang thiết bị y tế phòng chống bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.